Kể từ ngày hôm nay, Bệnh viện Dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng với quy mô 1.000 giường bệnh.
Có trụ sở tại quận Tân Bình, tp hcm chính thức đi vào hoạt động.
Sau 14 ngày đêm nỗ lực, ngày 17 tháng 8, bệnh viện dã chiến với quy mô 1.000 giường về cơ bản đã hoàn thành.
Có thể đi vào hoạt động.
Bệnh viện này được trưng dụng từ trung tâm triển lãm và hội chợ Tân Bình, có quy mô 1.000 giường.
Phân theo mô hình tháp điều trị ba tầng.
Tầng 1 với 300 giường, tầng 2 là 650 giường, tầng 3 là 50 giường.
Tại đây sẽ điều trị cho bệnh nhân Covid-19 ở mức độ nhẹ, trung bình và nặng.
việc đi gọi là phân tầng thì nó như thế thôi nhưng trong thực tiễn thì nó sẽ phải có nhiều cái điều chỉnh cho nó phù hợp

Chúng tôi đã bàn với quận ủy và Ủy ban quận Tân Bình và ban phòng chống dịch quận Tân Bình thành lập một cái bệnh viện điều trị đa tầng, tức là từ nhẹ đến nặng để bệnh nhân đỡ phải di chuyển. Thì gọi là phân tầng thì nó như thế thôi, nhưng trong thực tiễn thì nó sẽ phải có nhiều cái điều chỉnh cho nó phù hợp. Có nhiều bệnh nhân nào thì chúng ta xử lý bệnh nhân đó. Chúng tôi sẽ cố gắng làm giảm thiểu tối nhất, giảm thiểu tối đa những cái thiệt hại mà do Covid gây.
Đây là mô hình bệnh viện dã chiến đa tầng đầu tiên tại tp hcm, được sự ủng hộ của Bộ Y tế.
Sở Y tế hỗ trợ hướng dẫn chuyên môn nghiệp vụ khi cần thiết.
Ngoài ra, bệnh viện cũng sẽ sử dụng nguồn nhân lực chuyên môn và hậu cần của Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Tân Bình, Trung tâm Y tế Tân Bình.
Bên cạnh đó, huy động nguồn nhân lực từ y tế tư nhân, các bác sĩ nghỉ hưu có sức khỏe tốt trên địa bàn.
Cùng các tình nguyện viên tham gia điều trị cho bệnh nhân, góp phần ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Gọi là đa tầng nhưng mà thật sự ra là chúng ta thu dung tất cả mọi bệnh nhân.
Covid-19 từ triệu chứng nhẹ cho đến triệu chứng nặng, rất nặng và nguy kịch.
Đây là một cơ hội rất lớn cho người dân thành phố, đặc biệt là người dân trên quận Tân Bình.
Khi mà bị nhiễm Covid 19 có được một cái đơn vị chuyên môn với trình độ chuyên môn rất cao.
Chúng ta sẽ tạo những cái cơ hội để tiếp cận các dịch vụ y tế một cách nhanh nhất.
Và đảm bảo điều trị an toàn cho các người bệnh nhân bị nhiễm Covid trên địa bàn thành phố.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có 19 bệnh viện dã chiến thu dung điều trị bệnh nhân Covid-19 ở cả ba tầng.
Để đạt được mục tiêu kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Bộ Y tế yêu cầu tp hcm cần thực hiện 5 điểm trong công tác phòng chống dịch.
Là thực hiện giãn cách xã hội, chú trọng thực hiện an sinh xã hội tại chỗ.
Xét nghiệm sớm giảm tử vong là ưu tiên hàng đầu và vaccine là chiến lược lâu dài.